Liên quan đến vụ việc các đối tượng tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và xã Ea Cơ Tu.
Trong đó có khu vực làm việc của công an xã thuộc huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
làm 9 người thiệt mạng và 2 người bị thương.
Vào ngày 20 tháng 6, Thiếu tướng Lê Vinh Quy, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Cho biết đến nay cơ quan công an đã tạm giữ hình sự 74 đối tượng liên quan.
Thu giữ nhiều vũ khí vật chứng, đồng thời ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an.
Công an tỉnh đã khẩn trương tập trung triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp đấu tranh.
Để truy bắt bằng được các đối tượng gây ra vụ việc tại huyện Chư Quynh.
Đến nay đơn vị đã giải cứu an toàn 3 con tin.
Mời làm việc 109 đối tượng liên quan, trong đó tạm giữ hình sự 74 đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Thu giữ 15 khẩu súng các loại, 1.199 viên đạn cùng nhiều vũ khí, phương tiện và vật chứng khác.